Tại khu vực cửa biển thuộc biển Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Giai đoạn này biển bị bồi lấp đã làm cho nhiều tàu có công suất lớn không thể ra khơi.
Bên cạnh một số tàu đi biển về cũng không cập được cảng.
Mặc dù tỉnh Quảng Trị đã có chủ trương cho nạo vét luồng.
Tuy nhiên đến thời điểm này vẫn chưa nạo vét.
Điều này đã làm cho nhiều ngư dân lâm vào cảnh khó khăn.
Anh Trần Văn Hiền ở khu phố Hoa Lý, thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh.
Vào thời điểm này năm 2018, anh Hiền đã đi được khoảng 4 chuyến biển.
Vậy mà năm nay anh mới chỉ đi được một chuyến biển duy nhất do cửa biển bị bồi lấp. Giờ các ban ngành trên là phải làm lại cho bà con cho thuận tiện để mà đánh bắt, để mà kiếm môi sinh nuôi sống của gia đình, mà vừa công việc để trả tiền nợ cho nhà nước.
Cửa biển bị bồi lấp không chỉ gây khó khăn cho ngư dân.
Mà các ngành chức năng cũng khó quản lý khi các tàu cứ neo đậu ngoài xa như thế này.
Thực tế trên tàu là mình không biết là bao nhiêu thuyền viên ở trên đó.
Rồi cũng như là kiểm tra các cái nhật ký hành trình, rồi cũng như là bị phòng cháy, thông tin liên lạc.
Rất là khó khăn trong việc kiểm tra kiểm soát.
Muốn đóng một con tàu xa bờ như thế này, ngư dân phải vay vốn của ngân hàng từ 6 đến 8 tỷ đồng.
Nhưng với tình trạng cửa biển bị bồi lấp như hiện nay, ngư dân không thể ra khơi.
Khó khăn đang trồng chất khó khăn đối với ngư dân vùng biển.
Chúng tôi đã kêu gọi được cái nguồn vốn.
Khoảng 5 tỷ đồng để tập trung nạo vét, triển khai cái nguồn vốn từ ngân sách trung ương.
Đòi hỏi phải triển khai qua các bước và đảm bảo để quy định.
Tuy nhiên, chúng tôi đã có ý kiến và đề xuất để xin để có thể rằng là triển khai trước để tạo điều kiện.
Cho bà thuận lợi nhất cho bà con nhân dân.
Giai đoạn này là cao điểm đánh bắt cá vụ nam của ngư dân vùng biển.
Vậy mà cửa biển bồi lấp vẫn chưa được nạo vét.
Nếu tình trạng này kéo dài, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị không sớm giải quyết.
Thì gần đến mùa mưa bão, có nạo vét người dân cũng không thể ra khơi.